Hố sụt lún có đường kính rộng gần 20 m, sâu hơn 10 m, xảy ra 3 lần đầu năm 2016 ở tổ 10, thị trấn Bằng Lũng, huyện Chợ Đồn, tỉnh Bắc Kạn.
Đã làm nhà của gần 30 hộ dân gần đó bị nứt, lún, trong đó có một hộ phải chuyển đi nơi khác sinh sống.
Nhân dân thì lo lắng sụt lún lại có thể xảy ra bất cứ lúc nào.
Tuy nhiên, đã 7 tháng trôi qua mà tỉnh Bắc Kạn vẫn chưa xác định được nguyên nhân xảy ra sụt lún.
Khiến cho người dân bất an, nhất là trong mùa mưa bão hiện nay.
Sau khi xảy ra sụt lún lần thứ hai từ tháng 1 năm 2016.
Ubnd tỉnh Bắc Kạn đã giao cho Sở Tài nguyên và Môi trường chủ trì xác định nguyên nhân.
Sau khi có chủ trương này, Sở Tài nguyên và Môi trường chọn Liên đoàn Vật lý Địa chất thuộc Tổng cục Địa chất và Khoáng sản Việt Nam xây dựng đề án khảo sát.
Đánh giá, xác định nguyên nhân sụt lún tại thị trấn Bằng Lũng.
Trong khi đó, người dân địa phương vẫn phải sống trong cảnh nơm nớp lo sợ sụt lún lại xảy ra bất cứ lúc nào.
Bây giờ mong muốn lớn nhất của gia đình là các ngành chức trách là làm sao mà thu xếp cho gia đình ổn định, chứ ở như này hoang mang lắm.
Mà ngày đi lại thế này chúng tôi cũng sợ lắm.
Với kinh phí hơn 800 triệu đồng, thời gian thực hiện đề án khảo sát đánh giá xác định nguyên nhân sụt lún tại thị trấn Bằng Lũng là 4 tháng.
Như vậy phải đến cuối năm 2016 mới xác định được nguyên nhân gây sụt lún.
Cũng động viên bà con.
Dân trước tiên là phải an tâm trước, an tâm để các cơ quan chức năng tiếp tục thực hiện các nhiệm vụ.
Tất nhiên là cũng yêu cầu và cũng đề nghị chỗ tỉnh sớm có văn bản để đề nghị chỗ Bộ Tài nguyên.
Cũng như là các cơ quan chức năng sớm có trả lời nguyên do tại sao gây ra cái sụt lún để có cái giải pháp xử lý khắc phục tiếp theo.
Hiện nay chính quyền huyện Chợ Đồn và người dân địa phương đang từng ngày mong đợi sớm có câu trả lời nguyên nhân gây ra sụt lún để có giải pháp ổn định cuộc sống lâu dài.
Tuy nhiên, phải đến cuối năm mới có kết luận là quá chậm.
Người dân mong muốn tỉnh Bắc Kạn đẩy nhanh tiến độ thực hiện đề án khảo sát, đánh giá xác định nguyên nhân sụt lún.
Tại thị trấn Bằng Lũng để sớm có kết luận đáp ứng sự mong mỏi của nhân dân.